nên hơn khi nó bỏ thì rất khó bỏ
để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng đường dây này đa phần chỉ nhận tin nhắn của người chơi chứ không giao dịch ghi sổ trực tiếp
và mỗi công đoạn đều được phân chia nhiệm vụ rõ ràng không được biết về các bước liên quan

Lô đề cờ bạc cho vay lãi cắt cổ để các con nợ lại tiếp tục lô đề cờ bạc rồi siết nợ, siết tài sản của người dân.
Vòng tròn khép kín của ổ nhóm này tạo ra đã mang lại lợi nhuận trung bình mỗi ngày lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Còn trái lại là những con bạc thì lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, gia đình ly tán.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, những ngày qua trên địa bàn các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa to, có nơi mưa rất to, gây ngập lụt, chia cắt ở một số nơi.
Tại Quảng Bình đã có một người bị lũ cuốn trôi, mất tích.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có nhiều địa điểm bị nước lũ chia cắt.
Tại xã Trọng Hóa có 8 trên 18 bản bị chia cắt, nước chảy xiết không thể tiếp cận được.
Đường vào xã Minh Hóa cũng bị ngập, khiến xã tạm thời bị chia cắt.
Nước lũ trên sông Rào Nan cũng đang lên nhanh và có khả năng gây ngập lụt ở xã rốn lũ Tân Hóa nếu trời tiếp tục mưa lớn.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị, mưa lớn kéo dài khiến nhiều địa phương bị cô lập cục bộ.
Thị trấn Lao Bảo đã tiến hành sơ tán hơn 20 hộ dân với trên 70 nhân khẩu sống ở vùng trũng thấp.
Tại các xã Ba Tầng, Thuận, Si, nước dâng cao gây chia cắt khiến người dân không thể đi lại.
Tại huyện miền núi Đắk Rông, mưa lớn đã gây ra nhiều điểm sạt lở trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Tà Long và Húc Nghì, gây ngập và chia cắt tại cầu tràn Ba Lòng.
Tại các tuyến đường trung tâm của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đều ngập sâu trong nước.
Nhiều xe máy, ô tô bị chết máy khi lưu thông. Tình trạng giao thông tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh hỗn loạn, ùn tắc nghiêm trọng.
Dự báo trong những ngày tới tiếp tục có mưa to gây ngập úng, lũ lụt tại nhiều địa phương.
Cảnh báo đến người dân thực hiện các giải pháp bảo vệ an toàn cho người và tài sản, đề phòng lũ quét, sạt lở đất đá ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản.
Và cũng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong những ngày qua, trên địa bàn Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa to đến rất to.
Trong sáng nay, thủy điện Hố Hô buộc phải xả lũ khiến toàn bộ khu vực hạ du bị ngập trong biển nước.
Hiện thủy điện Hố Hô đã xả ba cống khiến nước ồ ạt đổ về vùng hạ du, một số địa bàn vùng cao trên địa bàn Hương Khê, Hà Tĩnh đã bị ngập lụt.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Hà Tĩnh, tổng lượng mưa tính từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 9.
Dự báo từ 110 đến 150 mm, có nơi đạt trên 200 mm.
Mưa lớn cộng với xả lũ đã khiến cho các xã Hương Xuân, Hương Trạch, Hương Lâm, Hương Liên, huyện Hương Khê và vùng Vũ Quang bị ngập sâu.
Nhiều tuyến đường huyết mạch bị chia cắt, người dân và phương tiện không thể qua lại.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã gây nguy cơ sạt lở đất ở những vùng đồi núi.
Đặc biệt tại tuyến quốc lộ 8A, con đường huyết mạch nối thông thương giữa hai nước Việt Lào có nguy cơ xảy ra sạt lở đất rất lớn.
Vì hầu hết các điểm sạt lở trước đây đã bão hòa nước sau những ngày mưa lớn kéo dài. Tại các địa.
Phương vùng trũng, hiện người dân vẫn đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hè thu. Hiện Hà Tĩnh đã thu hoạch được 30.000 trên 43.500 ha lúa hè thu, đạt trên 70%.
Còn lại khoảng 30% chủ yếu là lúa ở vùng cao, chưa chín.
Hiện địa phương vẫn đang tiếp tục có mưa lớn, dự báo lũ sẽ lên nhanh.
Những giải pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác, tại Khánh Hòa, giá mía liên tục giảm lại gặp tiếp.
Tình trạng thời tiết khô hạn khắc nghiệt đã khiến cho người dân vùng trồng mía của tỉnh rơi vào cảnh túng quẫn.
Và thực tế đáng lo ngại lúc này là nhiều gia đình không có cách gì để đảm bảo thu nhập trước mắt, chứ chưa nói đến khả năng đầu tư cho ruộng mía.
Và đây cũng là lý do mà nhiều người trồng mía đã ồ ạt bán đất sản xuất, từ bỏ ruộng mía mà họ đã gắn bó bao đời nay.
Do không đủ chi phí trang trải kinh tế và gặp khó khăn liên tiếp vì giá mía rớt giá như hiện nay.
Lại thêm hạn hán kéo dài gây thiệt hại nặng nề mà người dân đã không thể gánh gồng được và buộc phải bán đất, chủ yếu là bán cả rẫy mía.
Lần đầu tiên ở miền núi Ninh Tây, những chiếc cọc được dựng lên quanh dãy mía, thậm chí có cả hàng rào.
Đất rẫy giờ không còn là của người dân trong vùng mà đã được chuyển nhượng cho người khác.
Nông dân biết bán rẫy mía cũng đồng nghĩa sẽ chẳng còn đất để sản xuất.
Đất đai mình bán cho buôn này kia nọ thì cũng rất là tiếc, đất đai này rất là tiếc.
Nhưng bây giờ kinh tế nó khó khăn quá.
Giờ nợ nần ngân hàng ví dụ thế, tới vụ mùa trang ngân hàng thì phải trả.
Rồi đi vay mượn tiền, ví dụ trồng mía, trồng cây mía để nhờ cây mía.
Nhưng mà tới lúc đó thì kinh tế bây giờ không có tiền trả tiền bên ngoài thì bây giờ phải trả bán đất trả nợ.
Tức là người dân tộc đấy, đồng bào đấy có nghĩa là giờ thì rừng thì họ cấm nè, rồi là mía mủng thì giá cả không có nè.
Thành thử là coi như là họ bán hết đất rồi. Nhà nào còn một chỉ có cái nhà ở nữa thôi, còn xung quanh họ bán hết.
Xin là đề nghị Quốc hội là nhà nước gì đó để có biện pháp để giúp đỡ cho dân, chứ thế này thì khổ lắm.
Chuyện người dân trồng mía không sống được với cây mía và ồ ạt bán rẫy mía lan rộng ở nhiều vùng trồng mía tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là một kết quả đắng với cây mía đường sau nhiều vụ liên tiếp ngậm trái đắng.
Nếu như không còn sống được với cây mía thì người dân hiện nay không biết sống như thế nào và đang trông chờ vào chính quyền địa phương.
Từ đầu năm đến giờ thì phải nói là tình hình nắng hạn nó cũng kéo dài.
Về phần diện tích mía thì của thị xã Ninh Hòa thì cũng bị ảnh hưởng.
Cái này là cũng ảnh hưởng đến đời sống của người nông dân.
Trong thời gian tới thì về phía thị xã Ninh Hòa thì cũng đã có cái phương án chuyển đổi cây trồng trên địa bàn của thị xã.
Thì cũng định hướng cho người nông dân.
Một số cây trồng mang giá trị kinh tế cao và phù hợp với điều kiện tự nhiên của thị xã Ninh Hòa.
Từ đó thì mới thay đổi được về cái thu nhập cũng như là giảm bớt cái khó khăn cho người nông dân, đặc biệt là những gia đình trồng mía.
Việc người dân vùng nguyên liệu mía lại không sống được với cây mía là một vấn đề nghiêm trọng và đang cần các cấp ngành quan tâm tìm cách hỗ trợ cho người nông dân trồng mía.
Để giảm bớt phần nào khó khăn trong thời gian tới.
Sáng nay, giá vàng trong nước tăng nhanh và hướng tới ngưỡng 43 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng SJC ở mức 42,05 triệu đồng một lượng mua vào và 42,55 triệu đồng một lượng bán ra.
Công ty Bảo Tín Minh Châu niêm yết giá vàng SJC ở mức 42,18 triệu đồng một lượng mua vào và 42,63 triệu đồng một lượng bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn hiện đang niêm yết vàng SJC ở mức 42,25 triệu đồng một lượng mua vào và 42,62 triệu đồng một lượng bán ra.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, trong 3 ngày nghỉ lễ từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9, Hà Nội đón trên 270.000 khách, tăng gần 8,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, khách du lịch quốc tế đạt trên 37.000 lượt khách, tăng 3,2% so với cùng kỳ.
Dù lượng khách tăng không mạnh nhưng tổng thu từ khách du lịch đạt 328 tỷ đồng, tăng 22% so với cùng kỳ năm trước.
Các khách du lịch quốc tế đến từ những thị trường trọng điểm là Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Anh, Tây Ban Nha, Malaysia, Australia, Pháp, Đài Loan, Trung Quốc.
Các điểm tham quan thu hút đông du khách như Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, Nhà tù Hỏa Lò, điểm du lịch sinh vật cảnh Hồng Vân.
Bên cạnh đó, nhiều khu du lịch vui chơi giải trí như công viên Hồ Tây.
Công viên Thiên đường Bảo Sơn, khu vui chơi Baraland Quốc Oai, làng nghề Bát Tràng, vân vân trở thành những điểm đến hấp dẫn của người dân Hà Nội và các tỉnh thành khác.
Các trung tâm mua sắm cũng là điểm lựa chọn cho nhiều gia đình bởi nơi này được đầu tư đồng bộ cả siêu thị, trung tâm thương mại, khu vui chơi, ẩm thực đủ đáp ứng nhu cầu của du khách.
Các khách sạn trên địa bàn Hà Nội cũng duy trì liên tục hoạt động phục vụ khách du lịch trong dịp nghỉ lễ.
Công suất sử dụng buồng phòng bình quân trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay đạt cao, trung bình khối khách sạn từ 1 đến 5 sao đạt khoảng 60.